Chào buổi sáng quý vị khán giả. Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay sẽ có những điểm mưa to đến rất to, có thể trên 50 mm.
Trong cơn dông tiềm ẩn lốc sét, gió giật mạnh đi kèm, đề phòng nguy cơ xảy ra sạt lở đất.
Còn Trung Bộ trời nắng, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 32 tới 34 độ C.
Khu vực Bắc Bộ ngày hôm nay khá oi nóng, nhiệt độ phổ biến trong khoảng 31 đến 34 độ C.
Chiều tối và đêm vùng núi sẽ có mưa rông rải rác, ban ngày trời không mưa.
Vì vậy mà các hoạt động ngoài trời vào cuối tuần có thể diễn ra thuận lợi.
hẹn gặp lại